Năm học 2018-2019 là năm đầu tiên Bộ Giáo dục và Đào tạo quyết định bỏ điểm sàn chung sau hơn 10 năm thực hiện kể từ năm 2007.
Điều này vô hình chung đã tạo ra một cuộc chạy đua hạ điểm sàn giữa các trường đại học trong mùa tuyển sinh năm nay.
Trong khi cánh cửa đại học mở rộng thì việc tuyển sinh của các trường nghề lại càng trở nên khó khăn hơn.
Dù đến tận các trường trung học phổ thông tại các địa bàn Thanh Hóa, Bắc Ninh hay Hà Giang để thực hiện việc tư vấn tuyển sinh.
Song tỷ lệ hồ sơ đăng ký vào trường nghề này liên tục giảm trong những năm gần đây.
Nếu năm 2016 là khoảng 4 hồ sơ, thì đến thời điểm này chỉ còn 1.500 hồ sơ đăng ký.
2-3 năm trở lại đây, khi mà làm cái công tác thống kê thì chúng tôi thấy là xu hướng cái số lượng hồ sơ mà đăng ký vào trường có xu hướng ngày càng giảm.
ngoài vấn đề tâm trạng
Tâm lý xính bằng cấp khiến cho việc học nghề thường là lựa chọn cuối cùng của thí sinh.
Thì với cách thức xét tuyển học bạ để vào đại học trong năm nay.
Điểm sàn liên tục hạ và không giới hạn nguyện vọng đại học đang khiến các trường cao đẳng, trung cấp nghề chật vật trong mùa tuyển sinh này.
Thậm chí với các trung tâm dạy nghề thì cánh cửa càng bị thu hẹp.
Khi mà các trung tâm nghề mở ra thì đã khó khăn rồi.
Đến thời điểm này thì càng khó khăn hơn nữa.
Tại vì sao thì ở Việt Nam chúng ta thì các trường đại học và các trường cao đẳng thì rất là nhiều.
Nhưng vấn đề là bây giờ trong giáo dục chúng ta lại bỏ điểm sàn.
Theo số liệu thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến tháng 12 năm 2017, số lượng sinh viên đại học thất nghiệp là 237.000 trên tổng số 400.000 sinh viên tốt nghiệp.
Nghĩa là quá 50% sinh viên tốt nghiệp đại học bị thất nghiệp.
Với quy chế tuyển sinh bỏ điểm sàn đại học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra.
Thì số liệu cử nhân thất nghiệp tăng cao.
Có thể nhìn thấy rõ.
Nếu mà hệ trung cấp và cao đẳng thiếu sinh viên để đào tạo.
Thì như tôi nói, đó là tạo ra một sự chênh lệch trong cái cơ cấu đào tạo của Việt Nam.
Tỷ lệ được đào tạo về đại học sẽ ngày càng tăng lên.
Và số trung cấp cao đẳng sẽ giảm đi và số công nhân kỹ thuật sẽ ngày càng ít.
Và vì thế chúng ta đang làm ngược cái quy trình của công nghiệp hóa đối với thế giới.
Rõ ràng, dù cách thức tuyển sinh như thế nào.
Thì công tác dự báo nguồn nhân lực.
Nhu cầu lao động và hướng nghiệp cần phải làm một cách bài bản hơn.
Bởi nếu không có sự quản lý và điều tiết vĩ mô.
Thì rất có thể xảy ra tình trạng mất cân đối việc làm cho xã hội trong thời gian tới.